Những năm qua, các phong trào thi đua yêu nước và vận động hỗ trợ người nghèo đã được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai triển khai có hiệu quả.
Hàng trăm nhà đại đoàn kết đã được trao tặng cho các gia đình neo đơn, cùng hàng ngàn phần quà hỗ trợ cho người nghèo.
Thực hiện cuộc vận động vì người nghèo, trong 5 năm qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Bắc Hà đã huy động hơn 2,5 tỷ đồng.
Xây dựng được 72 nhà đại đoàn kết và sửa chữa 17 nhà cho các hộ nghèo.
Các đoàn thể thành viên của Mặt trận Tổ quốc tổ chức ký ủy thác với Ngân hàng Chính sách Xã hội cho hơn 7.000 hộ nghèo vay vốn.
Các cuộc vận động của mặt trận gắn với phong trào chung sức xây dựng nông thôn mới phát huy hiệu quả cao.
Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Bắc Hà lần thứ 10, nhiệm kỳ 2019-2024.
Đặt ra mục tiêu phấn đấu 75% số hộ gia đình trong huyện đạt gia đình văn hóa.
Khu dân cư văn hóa, hỗ trợ xây dựng 50 nhà đại đoàn kết, đẩy mạnh hoạt động quỹ vì người nghèo.
Hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo để không ai bị bỏ lại phía sau.